Quảng Ngãi bày bán loại kẹo không rõ nguồn gốc, xuất xứ cho học sinh, khiến các em có biểu hiện buồn nôn, đau bụng, tức ngực. Qua quá trình làm việc ban đầu xác định, vào ngày 25 tháng 3, ông NDN, chủ quán Nhị Ca đã mua 4 gói kẹo dạng viên có vỏ bọc kẹo nhiều màu sắc, không có nhãn hiệu, nguồn gốc xuất xứ tại chợ Quảng Ngãi, trọng lượng mỗi gói là 0,5 kg với số tiền 50.000 đồng trên 1 kg để về bán lại với giá 1.000 đồng trên 4 viên.
Sau khi sự việc xảy ra, Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Hành Tín Tây xác định có hàng chục em học sinh có biểu hiện ngộ độc được chuyển đến Trung tâm Y tế huyện Nghĩa Hành để kiểm tra, theo dõi sức khỏe.
Tại thời điểm cơ quan chức năng kiểm tra, ông N D N đã bán số kẹo này cho nhiều em học sinh và chỉ còn lại.
Công an xã Hành Tín Tây đã lập biên bản, báo cáo công an huyện Nghĩa Hành theo dõi, đồng thời tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Chiều ngày 28 tháng 3, lãnh đạo Trung tâm Y tế huyện Nghĩa Hành cho biết, hiện có khoảng 30 học sinh ở trường Trung học cơ sở Hành Tín Tây được chuyển đến trung tâm để khám sau khi mua kẹo ở trước cổng trường để sử dụng.
Hầu hết các em có biểu hiện buồn nôn, đau bụng, sức khỏe các em tương đối ổn định.
Các y bác sĩ đang tập trung điều trị, theo dõi tình hình.